Thưa quý vị và các bạn, vào đầu giờ chiều nay, 83 ngư dân, trong đó có 78 ngư dân trên hai tàu cá gặp nạn.
Ở vùng biển Hoàng Sa được cứu sống và thi thể của hai thuyền viên đã được đưa vào bờ.
Lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã làm các thủ tục bàn giao thi thể cho người nhà nạn nhân.
Và tiếp nhận hỗ trợ ngư dân gặp nạn.
Sau 5 ngày lênh đênh trên biển thì 14 giờ ngày hôm nay, toàn bộ ngư dân được cứu sống và thi thể của hai thuyền viên.
Trên hai tàu cá gặp nạn đã được tàu 467 Hải quân đưa vào cảng chi đội kiểm ngư số 3.
Tại xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Từ khu vực cảng, toàn bộ ngư dân được đưa vào hội trường, nơi người thân của họ đã chờ sẵn từ rất sớm.
Vỡ òa cảm xúc, nước mắt của những người mẹ, người vợ, những người thân, nước mắt của những ngư dân rắn rỏi may mắn lành lặn trở về từ trùng khơi, trở về từ lằn ranh sinh tử. Thoát chết gì thì cũng gặp đoàn vợ con gia đình bà con sớm thì cũng rất mừng. Đất liền cũng chúc là thấy rất mừng. Cảm ơn các đồng chí thấy ngày hôm nay thấy sức khỏe tới bình thường, cảm ơn hết. Đất liền thì thấy là quá mừng rồi chứ còn chi nữa. Thì chứ không hầu nữa là họ.
Đối với hai thi thể thuyền viên tại khu vực cảng, lực lượng chức năng đã làm thủ tục bàn giao cho người nhà nạn nhân để lo mai táng.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, các cơ quan ban ngành địa phương và quân chủng hải quân cũng đã tổ chức gặp mặt động viên, trao hỗ trợ cho các ngư dân gặp nạn với tổng giá trị gần 500 triệu đồng.
Chính quyền địa phương sẽ tiếp tục có sự quyên góp hỗ trợ cho gia đình có người thân gặp nạn và các ngư dân trong thời gian đến.
Về lâu dài thì chúng tôi sẽ có những cái tập trung thêm giao cho ngành lao động thương binh xã hội, giao cho các ngành mặt trận tổ chức đoàn thể của huyện để rồi rà soát lại từng các cái thành viên của các cái ngư dân trên biển mà bị gặp tai nạn.
Để rồi có cái hướng để tổ chức để làm sao mà để họ có những cái điều kiện tốt nhất trong cái thời gian sắp đến.
Chúng ta phải có trách nhiệm lớn hơn nữa đối với ngư dân để cho ngư dân tiếp tục có cái điều kiện để vươn khơi bám biển, vừa làm ăn sinh sống, vừa bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Hiện vẫn còn 13 ngư dân mất tích, lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vẫn đang quyết tâm mở rộng khu vực tìm kiếm.